Thực hiện chỉ đạo của ngành công an về đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm trên phạm vi toàn quốc.
Sáng nay, Công an tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức ra quân để bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk được triển khai từ ngày 15 tháng 7 đến ngày 14 tháng 9 năm 2020.
Trong đó tập trung lực lượng thường xuyên theo dõi, kịp thời ngăn chặn, đấu tranh với các loại tội phạm, âm mưu của các thế lực thù địch.
Đối tượng lợi dụng các điểm nóng để tuyên truyền xuyên tạc, kích động, chống phá, gây mất an ninh trật tự.
Đặc biệt triển khai các kế hoạch nghiệp vụ đấu tranh triệt phá các ổ nhóm hoạt động trong lĩnh vực kinh doanh tài chính, tín dụng đen.
Cho vay nặng lãi, đòi nợ thuê, tội phạm trộm cắp tài sản, cướp giật, ma túy, mua bán sử dụng vũ khí, vật liệu nổ trái phép.
Không để tội phạm hoạt động lộng hành, coi thường pháp luật, gây mất an ninh trật tự.